Được tổ chức ngay dưới chân cầu Trần Thị Lý, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Phiên chợ nông sản là nơi người dân trực tiếp được giới thiệu sản phẩm của mình.
Cũng là nơi khách hàng yên tâm lựa chọn những thực phẩm an toàn cho bữa ăn hàng ngày.
Ở đây người mua và người bán có một điểm chung, đó là niềm tin.
Họp vào chủ nhật cuối cùng của mỗi tháng, phiên chợ nông sản đang ngày càng khẳng định.
Một địa chỉ tin cậy của người tiêu dùng thành phố Đà Nẵng.
Phiên chợ là nơi những người nông dân, các nhà sản xuất, nhà vườn, trang trại trong khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Trưng bày sản phẩm với nhiều chủng loại rau, củ quả, đồng thời học hỏi kinh nghiệm lẫn nhau.
Qua đó hoàn thiện hơn trong từng khâu sản xuất.
Dựa vào niềm tin đối với mình, đối với của mình đối với người nông dân và chúng tôi trò chuyện với họ nhiều hơn.
Để biết được cái tâm tư, cái tình cảm của họ và cái tâm huyết mà họ đặt vào cái việc sản xuất của họ.
Trên cơ sở đầu tư và phát triển các dự án.
Mang tính cộng đồng, đơn vị tổ chức phiên chợ, công ty Mãi Mãi Xanh đã đưa ra giải pháp.
Thông qua hỗ trợ những nông trại có quy mô nhỏ đang thực hành nông nghiệp theo hướng tự nhiên hoặc hữu cơ.
Đồng thời tạo điều kiện cho các nông dân tiếp cận và xâm nhập thị trường một cách chủ động linh hoạt.
Tôi cũng trông cho có phiên chợ này là chúng tôi đã phối hợp với nhà để mà đem cái sản phẩm đấy.
Thì đó là các cái điều là cũng rất mong muốn, bởi vì còn nhiều là còn tốt, chứ không thể là cái này là không phải chừng này.
Thí dụ bữa nay tôi đem.
Chừng này mà xa này khả năng là khi mà không ấy được rồi chúng tôi phải đem gấp mấy lần thế này.
Như thế đó là cái vấn đề phát triển.
Càng ngày phát triển và dân chúng người ta tin tưởng được cái nông nghiệp hữu cơ này.
Thì người ta họ sẵn sàng mua, từ đó rồi mình có sản xuất còn nhiều hơn nữa, vận động góp cái nơi còn làm nhiều hơn nữa.
Hiện tại thì cái phiên chợ này mang đến cái cơ hội tiếp cận thị trường cho những cái nông dân mà sản xuất.
Theo phương pháp sạch và an toàn. Trong đó có những nông dân sản xuất nhỏ và họ đang.
Họ đang gặp khó khăn trong việc là tìm kiếm thị trường.
Và cái phiên chợ này mang đến cho họ cái nguồn cái cộng đồng người quan tâm đến thực phẩm sạch.
Hơn nữa là ở Healthy Farm thì chúng tôi cũng cung cấp cái kỹ thuật để mà sản xuất theo phương pháp là sạch và an toàn.
Người nông dân bán được những gì mình làm ra khi tham gia phiên chợ.
Khách hàng tìm được địa chỉ để mua cho mình thực phẩm bảo đảm an toàn sức khỏe.
Cũng chính là niềm tin của người tiêu dùng dành cho sức lao động của người nông dân.